Thưa quý vị, từ năm 2020 đến nay thì dịch bệnh COVID-19 cùng với những biến động của tình hình quốc tế.
Đã có những tác động không nhỏ đến kinh tế trong nước và hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Cũng như là đời sống của người dân.
Để có thể hỗ trợ cho doanh nghiệp, người dân thì hàng loạt giải pháp về gia hạn.
Miễn giảm các khoản thuế phí, lệ phí và tiền thuê đất đã được thực hiện.
Theo Bộ Tài chính, trong 3 năm qua, các giải pháp chính sách về thuế đã giúp hỗ trợ doanh nghiệp.
Người dân khoảng là 507.000 tỷ đồng.
Cùng với đó, trong năm 2023 này thì nhiều chính sách về thuế cũng đã được đề xuất.
Với mục tiêu tiếp tục tạo động lực cho kinh tế phục hồi.
Mới đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái vừa ký ban hành Nghị định 12/2023 của Chính phủ.
Về gia hạn nộp thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân.
và tiền thuê đất trong năm hai nghìn hai mươi
2023.
Nghị định quy định sẽ gia hạn thuế thu nhập doanh nghiệp tạm nộp quý 1 và quý 2 trong thời gian 3 tháng.
Đối với tiền thuê đất sẽ được gia hạn 50% trong thời gian 6 tháng.
Đối với thuế giá trị gia tăng cũng được gia hạn trong thời gian từ 3 đến 6 tháng.
Tùy từng thời điểm tính thuế.
Đối tượng được gia hạn gồm doanh nghiệp, tổ chức hộ gia đình, cá nhân kinh doanh.
Trong các lĩnh vực được quy định cụ thể tại nghị định.
Theo đó, các đối tượng được thụ hưởng chính sách khá rộng.
Dự kiến tổng số thuế và tiền thuê đất được gia hạn.
Có thể lên tới 100.000 tỷ đồng.
Mới đây, Bộ Tài chính cũng đã đưa ra đề xuất giảm thuế giá trị gia tăng cho năm 2023.
Cụ thể là giảm 2% mức thuế suất thuế giá trị gia tăng đối với tất cả các loại hàng hóa dịch vụ.
Thuộc đối tượng áp dụng thuế suất 10% xuống còn mức là 8%.
Và giảm 20% mức tỷ lệ phần trăm để tính thuế giá trị gia tăng đối với cơ sở kinh doanh.
Bao gồm cả hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh khi thực hiện xuất hóa đơn.
Đối với tất cả các hàng hóa dịch vụ thuộc.
Đối tượng chịu thuế giá trị gia tăng 10%.
Dự kiến thời gian áp dụng sẽ được tính từ khi chính sách được ban hành.
Cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm nay.
Đề xuất này đang được người dân và cộng đồng doanh nghiệp hết sức đồng tình ủng hộ và mong chờ.
Xung quanh nội dung này, tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Là cuộc trao đổi ngắn cùng với chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
trước tiên xin cảm ơn tiến sĩ nguyễn minh phong đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay
của truyền hình công an nhân dân
Vâng, thưa tiến sĩ, nếu được thông qua thì việc áp dụng chính sách giảm thuế giá trị gia tăng.
Trong nửa cuối năm 2023 thì có thể có những cái tác động cũng như là có sự hỗ trợ như thế nào?
Đến người dân, doanh nghiệp cũng như là nền kinh tế ạ?
Chúng ta đang chứng kiến những cái tháng đầu năm 2023 với nhiều khó khăn hơn so với 2022.
Và điều này diễn ra ở trên quy mô toàn thế giới và Việt Nam không là ngoại lệ.
Và trong cái bối cảnh khó khăn như vậy thì cái việc mà hỗ trợ các doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Có thêm cái nguồn lực để mà tăng trưởng cũng như là để mà tăng cái tiêu dùng là cần thiết.
Và trong số các công cụ để hỗ trợ điều này thì cái việc giảm thuế.
Trong đó giảm thuế VAT là một trong những công cụ chính.
Đối với doanh nghiệp thì tạo điều kiện cho họ có được những cái cơ hội về giảm giá bán hàng.
Cũng như là có thêm một cái thị phần do cái lượng tương đương với cái lượng mà chúng ta cắt giảm cái thuế VAT cho thị trường.
Còn đối với người dân thì chúng ta hỗ trợ cái khả năng tiêu thụ của họ.
Tóm lại là bằng cái việc cắt giảm thuế VAT chúng ta sẽ làm tăng tổng cầu.
Và do đó giúp cho tăng tiêu thụ hàng hóa và từ đó cũng có thể giúp tăng cả cái tổng cung.
Và nói chung là phát triển kinh tế và hỗ trợ an sinh xã hội.
Vâng ạ, năm 2022 thì chúng ta cũng đã áp dụng chính sách giảm thuế giá trị gia tăng ạ.
Tuy nhiên thì tại thời điểm này, với tình hình của nền kinh tế hiện tại.
Thì theo tiến sĩ, việc áp dụng giảm thuế giá trị gia tăng lần này.
Thì cần phải được tính toán, cân đối giữa các yếu tố và các tác động như thế nào?
Cái sự cân nhắc tính toán lần này nó sẽ đơn giản hơn so với lần trước.
Bởi vì lần trước danh mục loại trừ nó đòi hỏi cái triển khai khá phức tạp.
Và đồng thời nó cũng có sự phân biệt giữa đối tượng này đối tượng kia.
Do đó nó không có một sự bình đẳng lắm.
Với cái việc áp dụng đồng loạt việc giảm 2% này.
Chúng tôi cho rằng là trong thực tế sẽ không có nhiều vấn đề nảy sinh.
Vấn đề chỉ ở chỗ là doanh nghiệp đưa ra các cái hóa đơn.
Cũng như là thực hiện các hoạt động kê khai theo quy chuẩn.
Một cách nó đơn giản nhất và minh bạch.
Thì chắc chắn là họ sẽ tiếp cận được với cái ưu đãi này.
Còn đối với người tiêu dùng cũng như vậy.
Họ sẽ không phải băn khoăn lựa chọn giữa các mặt hàng.
Mà họ mua mặt hàng nào cũng sẽ được giảm 2%.
Thưa tiến sĩ thì mới đây chính phủ cũng đã thông qua nghị quyết.
Gia hạn thời gian nộp thuế giá trị gia tăng.
Thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân và tiền thuê đất trong năm 2023.
Tiến sĩ đánh giá như thế nào về những nỗ lực để hỗ trợ cho doanh nghiệp?
Và người dân liên quan đến các chính sách thuế trong thời gian vừa qua?
Đây rõ ràng cũng là một cái sự quyết tâm chính trị cao.
Của hệ thống chính trị, của Quốc hội cũng như là của Chính phủ.
Trong cái quá trình mà thực hiện cái chương trình phục hồi phát triển kinh tế hậu Covid.
Và rõ ràng đây cũng là một cái sự thể hiện sự nhất quán.
Trong cái chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Về hỗ trợ phục hồi và phát triển kinh tế.
Thứ hai, có thể hiện một cái sự nhạy bén, cầu thị, quyết đoán.
Trong tiếp cận các dư luận cũng như là các ý kiến.
Các đóng góp của các hiệp hội cũng.
Các chuyên gia và ý kiến dư luận xã hội.
Và điều này cũng cho thấy là chính phủ thực sự là quyết tâm.
Coi cái mục tiêu phục hồi phát triển kinh tế là chính.
Còn các yếu tố khác liên quan đến thu ngân sách.
Chỉ là cái thứ hai.
Và rõ ràng đây là mục tiêu đúng, chủ trương đúng.
một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của chủ sĩ